Tràn đầy niềm vui mỗi ngày với gia đình chúng ta em nhé. Sinh thời, diễn viên Đức Tiến có cuộc sống hạnh phúc, giản dị bên vợ và con gái ở California, Mỹ.
Sau hơn 10 năm ra nước ngoài định cư, anh mở công ty truyền thông, còn vợ làm trong ngành dược.
Họ nuôi gà, trồng cây ăn quả, rau xanh để thư giãn.
Cuối tuần nếu không phải đi làm host cho các show, diễn viên ở nhà dọn dẹp, làm vườn, nấu ăn hay cùng vợ đi lễ nhà thờ.
Họ cũng tổ chức những buổi dã ngoại, cắm trại ngủ qua đêm trong lều, sáng dậy ngắm bình minh ở biển.
Anh từng nói vợ chồng có nguyên tắc ôm nhau, nói lời yêu trước khi ra khỏi cửa.
Những khi tranh cãi, cựu người mẫu chủ động nhường nhịn bà xã.
Đức Tiến và Bình Phương từng gặp nhiều thử thách hôn nhân khi ở bên nhau.
Họ quen biết nhau qua cuộc thi Hoa hậu Thế giới người Việt năm 2007, khi Bình Phương là thí sinh.
Còn Đức Tiến là người mẫu đưa các người đẹp ra sân khấu trình diễn ở chung kết.
Khi Bình Phương gặp sự cố mất đồ, gãy giày cao gót, không có người trang điểm.
Đức Tiến cứu nguy giúp cô hoàn thành phần thi vào top 10.
Họ yêu nhau rồi kết hôn sau 3 năm tìm hiểu.
Những năm đầu sau khi cưới, cả hai sống xa vì Bình Phương trở về Mỹ học tập.
Còn Đức Tiến vẫn ở trong nước hoạt động nghệ thuật.
Họ gọi điện trò chuyện mỗi ngày, dù trái múi giờ, gặp gỡ hai ba lần một năm.
Năm 2013, Đức Tiến qua Mỹ đoàn tụ với vợ.
Thời gian đầu họ sống cùng gia đình Bình Phương.
Sự khác biệt về lối sống, tính cách, định hướng công việc.
Khiến cặp vợ chồng liên tục tranh cãi.
Phải mất vài năm, cả hai mới dần buông bỏ cái tôi để hòa hợp.
Năm 2018, cặp sao cùng mua ngôi nhà đầu tiên rộng hơn 800 m2 tại California.
Tuy nhiên, họ lúc này chịu nhiều áp lực từ gia đình.
Người thân khi kết hôn đã lâu nhưng chưa có con.
Trải qua quá trình kiểm tra sức khỏe, thử nhiều phương pháp nhưng không thành công.
Cả hai quyết định về Việt Nam thụ tinh nhân tạo.
Tới lần thứ hai mới có tin vui.
Qua chia sẻ của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng được biết.
Hiện tại vợ Đức Tiến đang mang bầu em bé thứ hai.
Được biết, nguyên nhân khiến nam nghệ sĩ ra đi đột ngột là do bệnh nhồi máu cơ tim.
Trước đó, diễn viên Đức Tiến đã có tiền sử mắc bệnh tim bẩm sinh.
Ca sĩ Khánh Hoàng, người chứng kiến Đức Tiến ngã gục xuống đất ngay trước mặt kể lại.
Đức Tiến mang trái mít tới cho mọi người, rồi tự em cắt cho mỗi người một miếng.
Sau khi ngồi xuống dọn dẹp và lau sạch sẽ.
Em đứng lên rửa tay và ngã sấp mặt xuống đất.
Lay hoài không dậy.
Lúc đó mạch và tim vẫn còn đập.
Mọi người gọi cấp cứu ngay và họ tới chỉ sau 5 phút.
Đưa Đức Tiến vào bệnh viện Fountain Valley, Khánh Hoàng kể.
Khánh Hoàng cho biết vợ của Đức Tiến và hai người bạn đi cùng nam diễn viên tới bệnh viện.
Khoảng 30 phút sau, anh nhận được tin báo Đức Tiến không qua khỏi vì nhồi máu cơ tim.
Đây là tình trạng cực kỳ nguy hiểm xảy ra khi cơ tim của bạn bắt đầu chết vì không nhận đủ máu.
Việc thiếu lưu lượng máu này có thể xảy ra do nhiều yếu tố khác nhau. Nhưng.
Quan đến tắc nghẽn ở một hoặc nhiều động mạch trong tim.
Nếu không được nhanh chóng khôi phục lưu lượng máu.
Cơn đau tim có thể gây tổn thương tim vĩnh viễn và tử vong.
Đây là một tình trạng khẩn cấp đe dọa đến tính mạng.
Thời gian rất quan trọng trong điều trị.
Sự chậm trễ, thậm chí chỉ vài phút có thể dẫn đến tổn thương tim vĩnh viễn hoặc tử vong.
Các thống kê cho thấy có đến 10% các ca nhồi máu cơ tim dẫn tới đột tử.
Do đó mỗi cá nhân, gia đình cần hiểu rõ, có cách phòng chống và sơ cứu kịp thời khi gặp phải căn bệnh này.
Khi bệnh nhân bị nhồi máu cơ tim, máu không thể chảy đến nuôi được phần cơ tim.
Là một phần cơ tim bị chết đi, khiến nhịp tim rối loạn, tim ngừng đập và chết người.
Người bị nhồi máu cơ tim ban đầu có biểu hiện rất nhẹ.
Chỉ là những cơn đau ngực hoặc khó chịu ở dưới xương ức xuất hiện thoáng qua.
Thậm chí một số người không thể nhận thấy triệu chứng này cho đến khi các cơn đau khác xảy ra.
Tiếp đến, bệnh nhân sẽ cảm thấy đau ngực.
Rõ ràng ở phần giữa xương ức, mỗi cơn đau kéo dài trong vài phút.
Cơn đau có thể xuất hiện theo chu kỳ ngắn, khiến người bệnh cảm thấy ngực bị chèn ép.
Đau như dao đâm hoặc cảm thấy nghẹt thở.
Người bệnh có thể cảm thấy khó thở kèm theo đau ở các vị trí khác như sau lưng.
Trên cổ, trên hàm hoặc vùng dưới dạ dày.
Ngoài ra còn có một số triệu chứng khác như toát mồ hôi lạnh, nôn, đau đầu.
Nếu có dấu hiệu kể trên, bệnh nhân nên đến bệnh viện gần nhất để kiểm tra.
Và có các cách điều trị kịp thời nếu thực sự mắc bệnh.
Nhồi máu cơ tim thường xảy đến với nam giới trên 45 tuổi và nữ giới trên 50 tuổi.
Tuy nhiên, cả những người trẻ cũng có nguy cơ mắc phải căn bệnh này dù tỷ lệ thấp hơn.
Theo bác sĩ Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí Quảng Ninh.
Nhồi máu cơ tim là bệnh lý nguy hiểm thường gặp ở người cao tuổi.
Do ở nhóm tuổi này, mạch máu trở nên cứng, kém đàn hồi.
Kèm các mảng xơ vữa lan tỏa gây hẹp lòng mạch.
Khiến cho tim co bóp, bơm máu và động mạch luôn gặp sức cản nên phải hoạt động nhiều hơn.
Với lâu dài sẽ dẫn đến hậu quả là tim dày lên.
Tim càng dày thì càng cần có nhiều máu đến nuôi dưỡng.
Trong khi các mạch máu bị hẹp lại, dẫn đến tình trạng nhồi máu cơ tim.
Với biến chứng nặng nề nhất là suy tim, sốc tim.
Điều này khiến tim không thể thực hiện chức năng co bóp đẩy máu đi nuôi cơ thể.
Người bệnh có thể tử vong bất cứ lúc nào nếu không được cấp cứu kịp thời.
Tuy nhiên, thời gian gần đây bệnh có xu hướng trẻ hóa.
Các bác sĩ Bệnh viện Tim Hà Nội đã cấp cứu nhiều trường hợp bị nhồi máu cơ tim ở độ tuổi trước 40.
Theo bệnh viện Vinmec, thống kê tại các bệnh viện lớn hiện nay cho thấy.
Tỷ lệ nhồi máu cơ tim ở người trẻ đã đang tăng lên đến 10,5% và rất trẻ là 1,8.
Đã có những trường hợp người bệnh mới chỉ 26 tuổi đã bị nhồi máu cơ tim.
Và rơi vào tình trạng nguy kịch khi đến bệnh viện.
Nam giới trên 45 và nữ giới trên 50 là những người có nguy cơ cao.
Nhồi máu cơ tim.
Tuy nhiên, kể cả những người trẻ cũng có thể nhồi máu cơ tim nhưng tỷ lệ ít hơn.
Những người trước đó đã có nhồi máu cơ tim thì rất dễ bị lại nhồi máu cơ tim lần tới.
Người có tiền sử gia đình có nhồi máu cơ tim sớm như bố hoặc anh trai có nhồi máu cơ tim.
Dưới 55 tuổi và mẹ hoặc chị gái có nhồi máu cơ tim dưới 65 tuổi cần đặc biệt lưu tâm.
Bên cạnh đó, những bệnh nhân đái tháo đường có nguy cơ nhồi máu cơ tim.
Tương tự như bệnh nhân đã bị nhồi máu cơ tim.
Những người có các yếu tố nguy cơ cao như những bệnh nhân rối loạn mỡ máu.
Huyết áp cao, hút thuốc lá, béo phì, ít hoạt động thể lực cũng là những người dễ bị nhồi máu cơ tim.
Hiện tại nhiều nghệ sĩ và đồng nghiệp vẫn chưa hết sốc trước sự ra đi đột ngột của diễn viên Đức Tiến.
Trên trang cá nhân, Quang Lê, Xuân Lan, Thúy Nga, Lâm Khánh Chi đã đăng bài chia buồn đến gia đình Đức Tiến.
Trước sự mất mát to lớn này, mong rằng gia đình của cố diễn viên sẽ sớm vượt qua được nỗi đau.
Đến đây, thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.